Thưa quý vị, căn cứ vào kết quả điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí xảy ra tại dự án khu đô thị du lịch biển Phan Thiết.
Tại phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận do công ty cổ phần Rạng Đông làm chủ đầu tư.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can và các quyết định tố tụng hình sự.
Đối với 12 trường hợp về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Quy định tại khoản 3 điều 219.
Ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với 5 trường hợp gồm: 1.
Lê Tiến Phương, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Xà Dương Thắng, nguyên Giám đốc Sở Xây dựng, nguyên Bí thư huyện ủy Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận.
Đỗ Ngọc Điệp, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết.
Hồ Như Hải, nguyên Phó Giám đốc Công ty Cổ phần Thông tin và Thẩm định giá miền Nam.
Chi nhánh Bình Thuận, thẩm định viên về giá. Và 5.
Lê Anh Huy, nguyên trưởng phòng hành chính tổng hợp thuộc Chi cục Quản lý đất đai tỉnh Bình Thuận.
Ra quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với 6 trường hợp.
Nguyễn Văn Phong, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài chính, nguyên Thường trực Hội đồng thẩm định giá đất.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Hồ Lâm, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận.
Lê Nguyễn Thanh Danh, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận. 4.
Nguyễn Thanh Cho, nguyên Tri cục trưởng Tri cục Quản lý đất đai tỉnh Bình Thuận. 5.
Lê Nam Hưng, nguyên Phó Tri cục trưởng Tri cục Quản lý đất đai tỉnh Bình Thuận. Và 6.
Phạm Duy Cường, nguyên Phó trưởng phòng phụ trách phòng Kinh tế đất, Chi cục Quản lý đất đai tỉnh Bình Thuận.
Nguyên trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Hiện 6 bị can đều đang chấp hành án phạt tù trong vụ án vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại dự án khu thương mại dịch vụ và dân cư Tân Việt Phát 2, tỉnh Bình Thuận.
Ra quyết định khởi tố bị can và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với một trường hợp Nguyễn Xuân Phong, nguyên Phó Cục trưởng Cục Thuế tỉnh Bình Thuận.
Ra lệnh khám xét chỗ ở đối với 6 bị can gồm Lê Tiến Phương, Xà Dương Thắng, Đỗ Ngọc Điệp, Hồ Như Hải, Lê Anh Huy và Nguyễn Xuân Phong.
Sau khi được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, trong hai ngày 25-26 tháng 4 năm 2024, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tổ chức thi hành lệnh quyết định tố tụng hình sự theo đúng quy định của pháp luật.
Sau 4 ngày quyết liệt tổ chức các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng cảnh sát hình sự, Công an thành phố Nha Trang đã phối hợp với Phòng Cảnh sát hình sự và các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh Khánh Hòa, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Truy bắt thành công nhóm nghi can người nước ngoài gây ra vụ cướp manh động vào lúc hơn 1 giờ ngày 22 tháng 4 tại cửa hàng điện thoại Hoàng Hà Mobi thuộc phường Vĩnh Phước, thành phố Nha Trang.
Ba nghi can bị bắt giữ là ba người đàn ông đều ngoài 40 tuổi, trong đó có hai nghi can mang quốc tịch Nga và một nghi can mang quốc tịch Ukraine.
Trước đó vào khoảng hơn 1 giờ ngày 22 tháng 4, nhóm nghi can trên đã dùng công cụ mở được chiếc cửa cuốn, sau đó đột nhập vào cửa hàng điện thoại Hoàng Hà Mobi.
Nằm trên đường 2 tháng 4 thuộc phường Vĩnh Phước, thành phố Nha Trang.
Các đối tượng đã đánh và dùng băng dính chói nhân viên bảo vệ, sau đó cướp đi 66 điện thoại smartphone các thương hiệu và 14 tay nghe.
Đến trưa ngày 25 tháng 4, tổ trinh sát hình sự công an thành phố Nha Trang đã bắt giữ được 3 nghi can khi chúng đang trốn tại một khách sạn ở thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Công an tp Hồ Chí Minh cho biết vừa triệt phá đường dây tội phạm có tổ chức có yếu tố nước ngoài hoạt động rửa tiền, vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới với số tiền đặc biệt lớn.
Kết quả điều tra nhận thấy phương thức của nhóm này là xâm nhập vào email của các công ty đang trao đổi về giao dịch hợp đồng kinh tế.
Tạo email giả có tên gần tương tự, chỉ khác một ký tự với email công ty đối tác của bị hại để liên lạc, nêu lý do khách quan để thay đổi tài khoản giao dịch.
Đồng thời, nhóm đồng bọn ở nước ngoài chỉ đạo nhóm người ở Việt Nam thành lập nhiều công ty ma có tên giống với tên công ty đối tác để mở tài khoản ngoại tệ đô la Mỹ và tiền tệ Việt Nam.
Sau đó nhóm này cung cấp số tài khoản của công ty ma để bị hại lầm tưởng và chuyển tiền.
Kết quả điều tra xác định băng nhóm trên đã trực tiếp hoặc thuê người thành lập hơn 250 công ty ma nhằm mở tài khoản công ty phục vụ hoạt động phạm tội như trên.
Tài liệu điều tra ban đầu thể hiện tổng giao dịch hoạt động vi phạm pháp luật của tiệm vàng Đức Long khoảng 13 tỷ đồng.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hcm đã khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam 13 đối tượng về các tội rửa tiền, vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Liên quan đến vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Công ty Cổ phần Vận tải Dịch vụ và Xây dựng Bắc Kạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bắc Kạn ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội nhận hối lộ, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với.
Trưởng phòng Quản lý Vận tải, Phương tiện và Người lái, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Bắc Cạn về tội nhận hối lộ, khởi tố bị can và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với kế toán Công ty Cổ phần Vận tải Dịch vụ và Xây dựng Bắc Cạn.

Là kế toán công ty cổ phần vận tải dịch vụ và xây dựng Bắc Kạn đã có hành vi tham mưu giúp sức cho ông Hoàng Văn Linh, giám đốc công ty cổ phần vận tải dịch vụ và xây dựng Bắc Kạn, thống nhất với các giáo viên dạy lái xe thu tiền học phí của học viên học lái xe ô tô cao hơn so với mức học phí phải nộp theo quy định.
Tổ công tác 363 Công an huyện Củ Chi và Công an quận Phú Nhuận, tp Hcm đã liên tiếp phát hiện hai vụ vận chuyển mua bán gần 1,4 tấn pháo nổ.
Vào ngày 10 tháng 4, tổ công tác 363 công an huyện Củ Chi phát hiện Lê Trí Hưng, chú tại tỉnh Quảng Ngãi, điều khiển xe ô tô, trong xe có 336 hộp pháo nổ với trọng lượng gần 600 kg.
Hưng khai nhận trở thuê số pháo trên và biết rõ là pháo nổ.
Tiếp đó vào ngày 11 tháng 4, tổ công tác 363 công an quận Phú Nhuận phát hiện một nhân viên giao hàng ứng dụng công nghệ đang vận chuyển 8 hộp pháo nổ với trọng lượng hơn 25 kg.
Qua truy xét đã bắt giữ Nguyễn Tuấn Anh, chú tại tỉnh Bình Thuận, là đối tượng đã đặt giao hàng.
Khám xét nơi ở của Tuấn Anh thu giữ 30 thùng pháo nổ với trọng lượng gần 750 kg.
Cơ quan công an đã quyết định khởi tố Lê Trí Hưng về tội vận chuyển hàng cấm, khởi tố Nguyễn Tuấn Anh về tội mua bán hàng cấm.
Ban chỉ huy quân sự huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang cho biết lực lượng kiểm lâm, quân sự và chính quyền huyện Tri Tôn đang tiếp tục triển khai lực lượng theo dõi.
Quan sát cháy rừng.
Tại khu vực kẹt Càng Đước trên địa bàn xã Núi Tô, huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Trước đó vào khoảng 10 giờ sáng ngày 26 tháng 4, nhận được tin báo của Ban Chỉ huy quân sự xã Núi Tô về việc xảy ra cháy rừng tại khu vực Kẹt Càng Đước.
Thuộc ấp Tô Thuận, xã Núi Tô, huyện Tri Tôn.
Lực lượng kiểm lâm quân sự Ban quản lý rừng Công an chính quyền huyện Tri Tôn đã huy động gần 400 người cùng hai xe tải chở nước và vật chất chữa cháy.
Hai xe tải chở quân cùng hàng trăm máy chữa cháy đeo vai, máy bơm nước đổi núi đến hiện trường tham gia chữa cháy rừng.
Sau nhiều giờ nỗ lực, đến 16 h 30 phút cùng ngày, nơi xảy ra cháy rừng là khu vực dốc cao nhiều đá lớn, đám cháy đã lan nhanh khói nhiều.
Đá rơi từ trên cao xuống khiến công tác chữa cháy gặp rất nhiều khó khăn, uy hiếp an toàn tính mạng của lực lượng tham gia chữa cháy.
Sau khi bàn bạc thống nhất giữa các lực lượng kiểm lâm, ban quản lý rừng, công an quân sự và chính quyền địa phương đã thống nhất rút lực lượng chữa cháy xuống núi để đảm bảo an toàn.
Cục An toàn Thông tin Bộ Thông tin và Truyền thông cảnh báo sau khi kiểm soát tốt vấn nạn sim giác, các đối tượng lừa đảo đã biến đổi hình thức bằng cách ứng dụng các mạng xã hội.
Hoặc các cuộc gọi của bên thứ ba như Zalo, Facebook và Viber. Vậy nên người dân cần phải tăng cường cảnh giác.
Đây là hai đối tượng chú tỉnh Quảng Trị đang có hành vi sử dụng máy vi tính xách tay, truy cập vào 4 tài khoản Facebook khác nhau để nhắn tin cho nhiều người nhằm mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Hành vi của em là lên mạng xã hội Facebook tìm các trang Facebook người đang sinh sống ở nước ngoài.
Rồi sau đó lập trang giả mạo tương tự, rồi sau đó thực hiện hành vi.
Theo Cục An toàn Thông tin, Bộ Thông tin và Truyền thông, vừa qua Bộ Thông tin và Truyền thông đã tập trung xử lý mạnh vấn nạn sim rác vì đây là công cụ phục vụ lừa đảo.
Tất cả thuê bao không có đầy đủ thông tin hoặc thông tin không chính xác sẽ bị xóa khỏi hệ thống.
Tuy nhiên, sau khi kiểm soát tốt vấn nạn sim giác, các đối tượng lừa đảo đã biến đổi hình thức bằng cách ứng dụng các mạng xã hội hoặc của bên thứ ba như Zalo, Facebook, Viber để tiếp tục lừa đảo.
Bởi chỉ qua giả quét, đơn vị này đã ngăn chặn 1.700 trang web.
Có dấu hiệu lừa đảo, yêu cầu người dùng cung cấp các tài khoản mạng xã hội.
Nếu không ngăn chặn, sẽ có 3,1 triệu người truy cập vào những trang này, dẫn đến xác suất lừa đảo có thể rất lớn.
Thì trong vòng đầu năm trở lại đây thì theo ghi nhận của Cục An toàn thông tin thì có khoảng gần 4.000 phản ánh người dân liên quan các trò lừa đảo trực tuyến.
Số lượng mà người dân bị lừa đảo trực tuyến mà qua hình thức tiếp cận qua bằng cuộc gọi qua sim hay mạng viễn thông thì đã giảm đi đáng kể.